Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7, chiều nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải điều hành phiên họp.
Quốc hội đã nghe báo cáo tiếp thu chỉnh lý giải trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Đại biểu Đỗ Thị Việt Hà đoàn Bắc Giang đề nghị làm rõ hơn hành vi cố ý cung cấp thông tin không chính xác.
Hoặc giả mạo hồ sơ tham gia lựa chọn tổ chức hành nghề đấu giá tài sản được quy định tại Điều 9 dự thảo luật.
Đại biểu cho rằng nên cân nhắc thêm việc quy định hành vi này là cố ý hay chỉ cần quy định hành vi cung cấp thông tin.
Vì để xác định thế nào là hành vi cố ý là khá khó, cần phải có quy định cụ thể thế nào là cố ý để tạo cơ sở pháp lý thống nhất trong quá trình thực thi.
Theo tôi thì không cần quy định đây là hành vi cố ý mà chỉ cần quy định.
Là có hành vi cung cấp thông tin.
Ý thứ hai tôi đề nghị để hoàn thiện quy định này đó là đề nghị là bổ sung thêm nội hàm của hành vi này.
Tức là không chỉ cung cấp thông tin không chính xác mà còn cung cấp thông tin không đầy đủ và không trung thực.
Khi mà kê khai cái thông tin trong hồ sơ theo hướng có lợi cho tổ chức đấu giá.
Quan tâm đến quy định về đấu giá đối với một số loại tài sản đặc thù như quyền sử dụng đất để thực hiện dự án đầu tư.
Tài sản thi hành án dân sự, quyền sử dụng tần số vô tuyến điện, quyền khai thác khoáng sản.
Đại biểu Nguyễn Tạo, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng cho rằng những quy định được đưa ra trong bối cảnh pháp luật.
Về đấu giá tài sản thời gian qua, theo luật hiện hành còn nhiều bất cập, chưa chặt chẽ, chưa phù hợp với thực tiễn.
Gây khó khăn vướng mắc cho tổ chức đấu giá cũng như người có tài sản đấu giá và các cá nhân tổ chức có liên quan.
Đại biểu đề nghị dự thảo luật cần quy định cụ thể rõ ràng, chặt chẽ để bảo đảm tính khả thi khi thi hành luật. Là cần quy định ngay trong luật một.
Có dấu hiệu khi giá vượt quá giá trị thực hoặc quá vô lý để xác thực, bảo đảm việc trả giá thực chứ không phải là giá ảo, cần quy định cụ thể về trách nhiệm về mặt dân sự, hình sự khi đối tượng đấu giá trả giá một cách xa rời với thực tế. Tuy nhiên, khi đã được đấu giá viên giải thích một cách rõ ràng cụ thể tại phiên đấu giá trực tiếp và đối tượng vẫn tiếp tục chấp nhận đấu giá một cách chủ quan phi thực tế thì cần quy định việc trả giá vượt mức khởi điểm bao nhiêu lần.
Mà khi trúng đấu giá lại có hành vi bỏ cọc dẫn đến hủy kết quả đấu giá thì cần chịu số tiền phạt bằng bao nhiêu lần đối với số tiền đặt cọc?
Hiện dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản sau khi được tiếp thu chỉnh lý đã sửa đổi bổ sung 43 điều.
Và bãi bỏ 3 điều của luật hiện hành, bổ sung 3 điều mới, tăng 18 khoản so với dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6.
Nhưng chủ yếu là sửa về mặt kỹ thuật lập pháp, không phát sinh nhiều chính sách mới.
Trước đó, trong phiên thảo luận tại hội trường sáng nay về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đường bộ.
Một số nội dung liên quan đến trạm thu phí đã được các đại biểu tham gia góp ý kiến.
Theo đại biểu Huỳnh Thị Phúc, đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, dù có nhiều quy định sửa đổi.
Song dự luật chưa có quy định xử lý liên quan đến thực trạng các trạm thu phí đã ngừng hoạt động mà không chịu tháo dỡ để trả lại mặt đường. Thực tế ánh sáng tại các khu vực này mù mờ, tạo cái sự bất tiện trong lưu thông, làm cản trở giao thông cho những người qua lại khu vực này. Mặc dù là cử tri đã kiến nghị phản ánh rất là nhiều lần, nhưng tinh.
Đến mấy bận nhưng mà thực trạng thì vẫn cứ như thế, và cũng đã có những vụ việc tai nạn giao thông đã xảy ra ở những khu vực này. Do chưa có quy định chế tài nên trách nhiệm thiệt hại nếu có xảy ra thì đều thuộc về người dân và người tham gia giao thông.
Theo đại biểu Huỳnh Thị Phúc, dự thảo luật đường bộ cần bổ sung quy định về trách nhiệm tháo dỡ, trả lại mặt bằng đối với các trạm thu phí đã dừng hoạt động.
Góp phần bảo đảm an toàn giao thông trong thời gian tới.
Đại biểu Nguyễn Thị Huế đoàn Bắc Kạn bổ sung hành vi lập chốt thu phí sử dụng đường bộ trái pháp luật vào các hành vi bị nghiêm cấm.
Thực tiễn đã xảy ra nhiều trường hợp.
Người dân tự ý lập chốt thu phí của các phương tiện tham gia giao thông, nhất là khi xảy ra tình trạng sạt lở trên đường gây tắc nghẽn cục bộ.
Đại biểu Nguyễn Thị Huế cho biết thêm, theo Nghị định 100 có quy định xử phạt vi phạm hành chính về hành vi xây dựng hoặc thành lập trạm thu phí đường bộ.
Khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước đồng ý. Do đó, việc bổ sung hành vi này vào điều cấm là phù hợp.
Thưa quý vị, cuối giờ chiều nay, Quốc hội khóa 15 tiếp tục tiến hành công tác nhân sự tại kỳ họp thứ 7, bắt đầu quy trình.
Bầu Chủ tịch nước.
Tại hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 diễn ra từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 5, Trung ương thống nhất rất cao giới thiệu đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước nhiệm kỳ 2021-2026.
Theo trình tự thủ tục quy định, chiều 21 tháng 5, Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử.
Để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Sáng mai 22 tháng 5, Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo về việc giải trình, tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước nếu có.
Sau đó Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua danh sách để bầu Chủ tịch nước và tiến hành bầu Chủ tịch nước bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Sau khi Ban kiểm phiếu báo cáo kết quả kiểm phiếu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ trình Quốc hội dự thảo nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Quốc hội thảo luận biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Tiếp đến Chủ tịch nước tuyên thệ và phát biểu nhậm chức.
Trước đó, đầu giờ chiều ngày 21 tháng 5, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường trình bày tờ trình đề nghị điều chỉnh chương trình kỳ họp thứ 7.
Tờ trình nêu rõ căn cứ ý kiến của cấp có thẩm quyền, thực hiện quy định của pháp luật và yêu cầu thực tiễn kiện toàn bộ máy tổ chức nhà nước.
Sau khi xem xét đề nghị của Thủ tướng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội cho phép bổ sung nội dung phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Công an. Kính thưa các của pháp luật và yêu cầu thực tiễn.
Và dự kiến bố trí Quốc hội tiến hành nội dung này cùng với nội dung về công tác nhân sự tại phiên họp chiều ngày 21 tháng 5 và sáng ngày 22 tháng 5.
Thưa quý vị, chiều qua với 100% đại biểu Quốc hội tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu đồng chí Trần Thanh Mẫn làm Chủ tịch Quốc hội khóa 15, nhiệm kỳ 2021 đến 2025. Cử tri.
Nhân dân cả nước đã bày tỏ sự vui mừng phấn khởi, tin tưởng vào sự lựa chọn của Quốc hội cũng như đặt nhiều kỳ vọng vào tân Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ngày 20 tháng 5 năm 2024, dưới lá cờ đỏ sao vàng thiêng liêng, tân Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn trang trọng đọc lời tuyên thệ trước Quốc hội, trước đồng bào, cử tri và nhân dân cả nước.
Chứng kiến giây phút trọng đại ấy, cử tri, nhân dân cả nước đều hết sức vui mừng, phấn khởi.
Chúng ta nhìn thấy.
Tân Chủ tịch Quốc hội cũng là một người mà có rất nhiều kinh nghiệm trong công tác mặt trận, công tác hòa hợp, đoàn kết, thống nhất, có thể quy tụ được tất cả những tiếng nói của các đại biểu Quốc hội cùng tham gia vào công tác lập pháp của Quốc hội.
Cũng vui mừng, cũng phấn khởi, cũng tỏ rõ và tin tưởng vào sự sáng suốt của Trung ương Đảng.
Đồng chí mà có đủ điều kiện, tức là về năng lực, về trình độ và khả năng và cái trung thực tâm huyết để lo cho dân cho nước.
Cử tri, nhân dân cả nước kỳ vọng và tin tưởng.
Với những kinh nghiệm công tác của mình, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn sẽ tiếp tục phát huy năng lực, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Kỳ vọng rằng với vai trò mới là Chủ tịch Quốc hội thì ông Mẫn sẽ tiếp tục phát huy những thế mạnh mình đã có.
Cũng như là giúp cho Quốc hội, giúp cho nhân dân, cũng như giúp cho đại biểu truyền đạt được những tiếng nói của người dân đến Quốc hội.
Cũng như là nâng cao cái công tác lập pháp, làm ra những bộ luật, dự luật đóng góp vào cuộc sống xã hội cũng như là thực thi làm sao đảm bảo cho cuộc sống người dân một ngày tốt đẹp hơn. Cử tri cả nước cũng kỳ vọng kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn sẽ thành công tốt đẹp, giải quyết được những vấn đề mà cử tri và nhân dân quan tâm. Thưa quý vị, tính đến ngày 15 tháng 5 năm 2024, tỷ lệ giải ngân đầu tư công nguồn vốn nước ngoài của các bộ ngành đạt 8,58% kế hoạch vốn được giao, 8 bộ ngành chưa giải ngân kế hoạch vốn năm 2024. Đây là thông tin được công bố tại hội nghị với các bộ ngành về tình hình giải ngân vốn đầu tư công, nguồn vốn nước ngoài các tháng đầu năm 2024 do Bộ Tài chính tổ chức vào ngày hôm nay. Bộ Tài chính dự kiến đến hết tháng 6 năm 2024, tỷ lệ giải ngân đầu tư công nguồn vốn nước ngoài của các bộ ngành có thể đạt khoảng 15 đến 17%, ở mức trung bình so với cùng kỳ các năm trong giai đoạn 2021-2023. Chậm giải phóng mặt bằng, chậm trong khâu đấu thầu, thiết kế kỹ thuật, ý kiến không phản đối của nhà tài trợ đối với các hồ sơ là những vướng mắc tồn tại gây ảnh hưởng tới tiến độ giải ngân. Để thúc đẩy giải ngân nguồn vốn này, một số giải pháp được đưa ra như

Hội nghị thảo luận 12 nội dung thuộc chương trình nghị sự, tập trung vào các nội dung thống nhất các chương trình và giải pháp, tiếp tục thực hiện và hoàn thành các mục tiêu xác định tại các kế hoạch chiến lược phát triển hải quan ASEAN giai đoạn
Trong đó có trao đổi chứng từ điện tử qua một cửa ASEAN, triển khai hệ thống quá cảnh hải quan ASEAN, lộ trình triển khai thỏa thuận công nhận lẫn nhau về doanh nghiệp ưu tiên trong ASEAN.
Hội nghị sẽ là diễn đàn để hải quan ASEAN tăng cường đối thoại, tham vấn với các đối tác đối thoại của ASEAN nhằm thực hiện các mục tiêu phù hợp với tình hình phát triển kinh tế trong giai đoạn mới.
Thưa quý vị, công nghiệp xanh đang trở thành xu hướng phát triển đem lại hiệu quả trong tăng trưởng kinh tế, giải quyết các vấn đề xã hội và khắc phục hậu quả của ô nhiễm môi trường.
Trong thời gian tới, Việt Nam cần đặc biệt quan tâm phát triển công nghệ xanh, đảm bảo quá trình thực hiện có thể tối ưu hóa hiệu quả lợi ích từ cấp địa phương đến toàn bộ nền kinh tế, hướng tới sự phát triển bền vững.
Việt Nam cam kết đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050, trong đó mục tiêu giảm 43,5% lượng phát thải khí nhà kính, cũng như xác định tỷ lệ năng lượng tái tạo chiếm 70%. Các khu công nghiệp và nhà máy sản xuất đóng vai trò quan trọng trong quá trình chuyển đổi này.

việt nam kết đặt mức phát thải dòng băng không vào năm hai nghìn năm mươi trong đó mục tiêu giảm bốn mươi ba năm các khu công nghiệp và nhà máy sản xuất đóng vai trò quan trọng trong quá trình chuyển đổi này

Và hướng tới phát triển bền vững. Thưa quý vị, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù cho một số địa phương, đơn vị nhằm giúp cho những khu vực đó tháo gỡ khó khăn vướng mắc về cơ chế chính sách, đẩy nhanh tiến độ thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Cơ chế đặc thù bước đầu đã phát huy được hiệu quả, giúp cho một số địa phương được tự chủ, tự chịu trách nhiệm trong mọi hoạt động sản xuất kinh doanh.
Việc thí điểm thành công cơ chế đặc thù sẽ là bài học để cân nhắc ban hành chính sách có nên mở rộng cơ chế đặc thù cho những khu vực khác hay không.
Thành phố Hà Nội được Quốc hội cho phép thực hiện cơ chế đặc thù dành riêng cho thủ đô vì Hà Nội có nguồn lực và điều kiện hơn hẳn nhiều địa phương khác.
Hiệu quả đầu tiên của cơ chế này là việc giải phóng mặt bằng nhanh chóng để thực hiện dự án vành đai 4 vùng thủ đô, tuyến đường đi qua Hà Nội, Bắc Ninh và Hưng Yên.
Đây là việc khó mà rất nhiều dự án đầu tư công khác chưa làm được.
Hiện nay có hai cái nút thắt đầu tư công rất là lớn, đó chính là giải phóng mặt bằng và cái nguồn về vật liệu.
Cả hai nút thắt này thì đều đã được tháo gỡ trong cái nghị quyết của Quốc hội về cái cơ chế thí điểm cho các cái công trình về giao thông đường bộ.
Và rõ ràng là khi mà phân cấp cho địa phương như vậy thì các cái thủ tục được thực hiện nhanh hơn và rõ ràng cái vai trò của các cái địa phương mà có cái dự án đi qua cũng được hiệu quả hơn.
Cơ chế đặc thù giúp cho địa phương có thể chủ động triển khai các dự án xuất phát từ khả năng thực tế của địa phương đó, thay vì chờ đợi sự phân giao quyền lực nguồn lực như trước kia.
Cái cơ chế thí điểm rất là hiệu quả để nâng cao cái sự tham gia của các cái địa phương mà có cái năng lực tài chính tham gia, có năng lực quản trị tham gia.
Và tháo gỡ được cái nút thắt.
Rất là lớn trong cái việc là vừa là cái cơ chế về ngân sách cũng như là cái tiến độ triển khai thực hiện.
Cơ chế đặc thù, cơ chế thí điểm là để tạo điều kiện cho cán bộ ở những ngành, những cấp, những địa phương có trách nhiệm, có tư duy dám nghĩ, dám làm.
Dám vận dụng những cái chính sách cơ chế chung mà được ban hành cho toàn bộ quốc gia, cho toàn ngành vào cái địa phương của mình.
Nhằm đạt được cái hiệu quả tốt nhất trong cái thực tiễn công việc ở địa phương, ở cấp, ở ngành của mình.
Cơ chế đặc thù đi cùng với đó là tinh thần tự chịu trách nhiệm của cá nhân và tập thể.
Vì vậy, cách duy nhất để không bị dừng lại là làm hết mình vì lợi ích chung với tinh thần trách nhiệm cao nhất, mang lại hiệu quả tốt nhất.
Câu chuyện từ thực tế sẽ là minh chứng để cơ chế thí điểm thành cơ chế thực sự cho địa phương đó.
Vâng, thưa quý vị, có nhiều quan điểm lo ngại về cơ chế đặc thù vì có thể sẽ tạo ra sự mất công bằng.
Về chính sách ưu tiên cho địa phương hoặc ngành nghề nào đó.
Vâng, điều này hoàn toàn có lý.
Tuy nhiên, Quốc hội đã nghiên cứu và cân nhắc cẩn thận mới quyết định ban hành nghị quyết đặc thù cho phép thí điểm.
Và chính những cơ chế thí điểm sẽ tạo động lực cho tinh thần đổi mới, dám nghĩ, dám làm.
Tất cả mọi người dân đều phải sống thượng tôn pháp luật, cho dù có khó khăn vướng mắc về cơ chế.
Trong hoàn cảnh đó, cơ chế thí điểm là giải pháp tình thế cho cán bộ được thử nghiệm trong khi cơ chế chính sách chưa kịp sửa đổi.
Cán bộ ở dưới địa phương thì khi mà họ triển khai các cái hoạt động như vậy thì gặp rất nhiều những bất cập về mặt pháp lý.
Và với khi mà có thêm các cái công cụ pháp lý hỗ trợ thì là một cái sự an tâm hơn cho cái cán bộ trong cái quá trình triển khai các cái hoạt động.
Và đây cũng có thể nói rằng là một trong những cái động lực rất là tốt để giúp cho các cái cơ quan thực thi có những cái sự linh hoạt hơn, có cái sự chủ động hơn.
Thực tế cho thấy, một số đơn vị xin cơ chế thí điểm khi cơ chế chính sách vướng mắc và đã thành công.
Điển hình là việc khơi thông nguồn lực cho các dự án trọng điểm quốc gia được thực hiện ngay từ đầu năm.
Thí điểm thành công là để nhân rộng cái thành công trong thực tiễn ra những cái phạm vi rộng hơn để phát huy cái tác động hiệu quả tích cực ở cái phạm vi to lớn hơn.
Nghị quyết số 28 ngày 17 tháng 11 năm 2022. Hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng.
Đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Cho phép thực hiện thí điểm trong những vấn đề cần thiết nhưng chưa rõ, còn nhiều ý kiến khác nhau, không nóng vội nhưng cũng không bỏ qua hoặc để chậm, ảnh hưởng đến sự phát triển.
Tôi nghĩ rằng là cái cơ chế thí điểm là một trong những cái cách thức rất là hiệu quả để mà chúng ta có được những cái đánh giá.
Chúng ta nhận diện được là cái hiệu quả trên thực thi như thế nào và từ đó chúng ta sửa cái hệ thống pháp lý liên quan.
Chúng ta sẽ tạo thêm những cái cơ chế, những cái chính sách, những cái.
Những cái có tính chất bảo hiểm đối với cán bộ dám nghĩ dám làm ở các địa phương, ở tất cả các cấp.
Cùng với Nghị định số 73 năm 2023 về bảo vệ cán bộ dám nghĩ dám làm, cơ chế thí điểm sẽ là tấm lá chắn.
Giúp cán bộ đảng viên yên tâm cống hiến ý tưởng sáng tạo cho đơn vị mà không sợ rủi ro.
Thực hiện cơ chế thí điểm thành công sẽ là bài học để từ đó tạo ra phản ứng chính sách phù hợp.
Giải quyết vấn đề thực tế đặt ra.
Và cơ chế thí điểm chỉ dành cho những địa phương có điều kiện thực hiện.
Người đứng đầu có năng lực điều hành, có tinh thần đổi mới, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Dám đương đầu với thử thách vì lợi ích chung.
Cơ chế thí điểm là cơ hội nhìn rõ năng lực và trách nhiệm của cán bộ.
Nếu cán bộ không đủ bản lĩnh đứng mũi chịu sào, không đủ năng lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Thì cấp trên có quyền thay thế cán bộ khác có đủ phẩm chất, năng lực ngang tầm nhiệm vụ.
Không để lãng phí quyền lực và nguồn lực được phân ra cho cá nhân và đơn vị đó. Tiếp tục chương trình với những nội dung quan trọng khác. Thưa quý vị, nối tiếp thành công của giải vô địch bóng bàn quốc gia Báo Nhân dân năm 2023 với mục tiêu tạo ra một sân chơi ý nghĩa hấp dẫn cho các tay vợt trẻ. Giải vô địch bóng bàn quốc gia Báo Nhân dân năm nay diễn ra từ ngày 31 tháng 5.
Đến ngày 7 tháng 6 tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Khánh Hòa, trong niềm phấn khởi chung của bộ môn bóng bàn Việt Nam.
Giải vô địch bóng bàn quốc gia báo Nhân dân là giải đấu đỉnh cao hàng năm.
Có uy tín và truyền thống 42 năm qua, được tổ chức theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng từ năm 1983 đến nay.
Năm nay, giải đấu hứa hẹn đem đến những bất ngờ và kịch tính.
Khi tiếp tục có sự tham gia của nhiều cây vợt xuất sắc và các cây vợt trẻ đầy tiềm năng.
Giải đấu năm nay sẽ thu hút.
Cả những cái tay vợt mạnh của bóng bàn trên cả nước.
Trong đó có những gương mặt rất là xuất sắc thi đấu nổi trội như là đôi mà Đinh Anh Hoàng và Mai Ngọc.
Ở SEA Games 32, đoạt được cái tấm huy chương vàng đầu tiên ở nội dung đô nam nữ.
Tôi cho rằng là với một cái giải đấu mà hứa hẹn nhiều sự hấp dẫn cùng với những vận động viên.
Mà đã từng có tên tuổi, làm nên tên tuổi giới bóng bàn Việt Nam.
Mà bây giờ chuyển sang công tác huấn luyện như là Tuấn Quỳnh hay là Quang Linh.
Thì chắc chắn là giải đấu sẽ rất là hấp dẫn và thu hút được sự tham gia của đông đảo người xem.
Gần 200 vận động viên đến từ 18 đoàn chuyên nghiệp của các tỉnh, thành phố.
Ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc tham gia giải đấu năm nay.
Bên cạnh đó là sự góp mặt của các đoàn bóng bàn mới là đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, Nghệ An, Tham City.
Điều này tạo ra sự cạnh tranh cao giữa các vận động viên tham gia thi đấu.
Ban tổ chức cũng có nhiều sự đổi mới khi quyết định nâng mức thưởng.
Dành cho 32 giải thưởng, cao hơn kỳ giải năm hai nghìn mười tám.
Ngoài ra, việc truyền thông trên các nền tảng mạng xã hội.
Là một nét mới để khán giả có thể theo dõi mọi diễn biến của giải đấu.
Cũng như thành tích của các vận động viên.
Chúng tôi đã thành lập riêng một cái bộ phận truyền thông xã hội của giải đấu.
Chúng tôi sẽ kết hợp với một số những cái đơn vị truyền thông xã hội.
Đã từng gắn bó nhiều năm với cả báo Nhân dân.
Chúng tôi hy vọng rằng là cái việc truyền thông xã hội đây.
Nó sẽ được tiến hành một cách bài bản, có tính liên kết, tính lan tỏa.
Có tổ chức và bạn đọc sẽ.
Người xem sẽ nhận được những cái thông tin cập nhật nhanh nhất.
Chính xác nhất và hấp dẫn nhất.
Giải đấu cho thấy sự phát triển mạnh mẽ của bóng bàn đỉnh cao.
Và phong trào bóng bàn Việt Nam, góp phần khích lệ những tài năng trẻ.
Tiếp tục phát triển và đưa bóng bàn Việt Nam lên một tầm cao mới.
Mùa mưa bão đã cận kề, do vậy thì công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Được xem là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an thành phố Hà Nội.
Đã chủ động phối hợp với các ban ngành chức năng, chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, tổ chức tuần tra, kiểm soát xử lý nghiêm.
Những hành vi vi phạm pháp luật về giao thông đường thủy trên các tuyến sông.
Góp phần bảo đảm an toàn giao thông đường thủy, bảo vệ tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Chỉ khi có lực lượng chức năng kiểm tra, khách lên phà mới nhanh chóng mặc áo phao theo yêu cầu.
Đa số khách qua sông đều không quan tâm việc có quy định sử dụng áo phao.
Để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy hay không? Nhiều khi là cái ý thức của người dân là chủ yếu thôi. Chứ còn chúng tôi thì vẫn thực hiện đầy đủ. Họ có khi chỉ cầm thôi, hoặc là họ đứng.
Cùng với lỗi trên, hành vi chở hàng hóa quá vạch dấu mực nước an toàn.
Tức vi phạm tải trọng vẫn xuất hiện nhiều trên sông Hồng.
Gây tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn tới tai nạn giao thông đường thủy.
trong thời gian gần đây số vụ việc vi phạm đã kéo giảm hơn so với giai đoạn đầu năm
Tuyên truyền đến các chủ phương tiện tham gia giao thông chấp hành nghiêm Nghị định 139 của Chính phủ và Luật Đường thủy nội địa. Thực tế, thời gian gần.
Đây, số vụ việc vi phạm đã kéo giảm hơn so với giai đoạn đầu năm.
Chủ phương tiện di chuyển dọc tuyến sông Hồng đã ý thức hơn trong việc tuân thủ các quy định an toàn giao thông đường thủy.

Do vậy, việc tuân thủ nghiêm các yêu cầu, quy định và khuyến cáo của lực lượng chức năng.
Chính là biện pháp tốt nhất để mỗi người dân doanh nghiệp tự bảo vệ mình.
Khi lưu thông trên các tuyến đường thủy.